Kính chào quý vị và các bạn.
Nằm sâu trong khối không khí lạnh và trường phân kỳ gió ở các mực khí quyển trên cao.
Nên đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ duy trì trạng thái tạnh ráo, ít mưa, ngày trời nắng.
Chỉ riêng sáng sớm là có sương mù nhẹ.
Nên nhiệt độ về đêm và sáng sớm sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Hầu hết phổ biến ở mức là 21 hai mươi bốn độ.
Riêng khu vực núi cao, nhiệt độ có nơi thấp hơn 20 độ.
Còn ban ngày phổ biến ở mức là 28 ba mươi một.
Đối với Trung Bộ, dưới tác động của gió Đông Bắc.
Tương tác với địa hình dãy Trường Sơn và nhiễu động gió đông.
Từ đêm nay trở đi, mưa có xu hướng giảm dần ở phía Bắc.
Nhưng vẫn duy trì mưa to, có nơi mưa rất to cho khu vực phía Nam.
Từ Thừa Thiên Huế trở xuống đến Phú Yên.
Nhiệt độ vì thế ở mức thấp toàn khu vực miền Trung.
Phổ biến ở mức là dưới 32 độ.
Do có mưa nên từ nay đến ngày mùng 2.
Trên các sông từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
với đỉnh lũ ở mức báo động 1, báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
ngập lụt cục bộ vùng trũng thấp ven sông và khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ngày mai cũng chịu tác động.
Của nhiễu động gió đông biển dịch vào.
Nên vẫn có mưa rào và rông rải rác, tập trung chính về chiều tối.
Riêng phía bắc của Tây Nguyên có mưa vừa, có nơi mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại Tây Nguyên từ 27 đến 30 độ.
Còn Nam Bộ là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Đêm nay ở khu vực Bắc Biển Đông, trong đó có quần đảo Hoàng Sa.
Vẫn có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Từ ngày mai, gió trên các vùng biển này sẽ có xuống giảm dần.
Lưu ý là từ nay đến ngày mùng 2, mưa rào và dông.
Vẫn xuất hiện ở mức dài rác trên nhiều vùng biển.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở mức là dưới 31 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, ít mây, đêm không mưa, ngày trời nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 21 đến 30 độ.